Chính phủ nên có báo cáo chuyên sâu gửi Quốc hội để thảo luận về vấn đề Biển Đông và Formosa tại kỳ họp này.
Báo cáo một số vấn đề về việc chuẩn bị kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, ông Nguyễn Hạnh Phúc, Tổng thư ký Quốc hội cho biết.
Dự kiến tổng thời gian làm việc của Quốc hội tại kỳ họp khoảng 24 ngày, không kể các ngày nghỉ.
Quốc hội họp phiên trù bị và khai mạc vào ngày 20 tháng 10 năm 2016 và dự kiến bế mạc vào ngày 22 tháng 11 năm 2016.
Theo dự kiến nội dung chương trình kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, vấn đề khắc phục hậu quả sự cố môi trường liên quan đến Formosa.
Sẽ là một phần trong báo cáo về tình hình kinh tế xã hội năm 2016 của Chính phủ.
Tuy nhiên, theo ý kiến của đa số thành viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, đây là một nội dung quan trọng và được cử tri cả nước rất quan tâm.
Nên chính phủ cần chuẩn bị một báo cáo riêng để báo cáo Quốc hội.
Các đại biểu cho rằng vấn đề Formosa mặc dù đã có những kết quả bước đầu nhưng việc khắc phục ra sao, hậu quả thế nào.
Mắt và lâu dài, cũng như tiền bồi thường của Formosa sẽ được giải ngân thế nào, có đến với nhân dân kịp thời hay không, cần được làm rõ hơn.
Tại kỳ họp này, Chính phủ cũng sẽ thông báo trước Quốc hội về tình hình Biển Đông sau khi có phán quyết của Tòa trọng tài.
Trong vụ kiện giữa Philippines và Trung Quốc, đối sách của Việt Nam trong thời gian tới.
Các đại biểu nhấn mạnh những vấn đề nhạy cảm, phức tạp, quan trọng cần phải báo cáo trước Quốc hội để các đại biểu Quốc hội cũng như cử tri cả nước được biết.
Thưa quý vị và các bạn, trong 2 ngày vừa qua, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xảy ra mưa lũ kèm theo lốc xoáy.
Khiến nước sông dâng cao, gây ngập lụt sạt lở, làm 3 người chết, 3 người mất tích và hư hại nhiều diện tích hoa màu nhà cửa.
Tại huyện Quế Phong, theo thống kê có trên 100 ha diện tích hoa màu, lúa mùa bị ngập úng.
Hai xã Quang Phong và Cám Muộn, Bản Đai và Bản Cọc, xã Quế Sơn bị cô lập.
Ban đầu xác định có hai người ở Mường Nọc và Nậm Nhóng bị nước lũ cuốn trôi.
Huyện Quế Phong đang tăng cường công tác bảo vệ dân và đưa ra phương án khắc phục.
Hiện tượng lũ ống, lũ quét, sạt lở đất cũng đã gây thiệt hại lớn về nhà cửa, tài sản, hoa màu của người dân huyện Tương Dương.
Trong 2 ngày vừa qua, hàng chục ngôi nhà bị ngập, sạt lở, cuốn trôi nhiều tài sản có giá trị của nhân dân.
Một số trường học bị ngập phải cho học sinh nghỉ học.
Ngoài ra còn có các huyện như Quỳ Hợp, Con Cuông, Thanh Chương, Nam Đàn cũng bị ảnh hưởng nặng do mưa bão gây ra.
Hàng chục hecta hoa màu và lúa hè thu bị hư hại, hàng trăm nhà dân bị tốc mái.
Nhiều tuyến đường giao thông nông thôn bị hư hỏng nặng và cô lập một số xóm bản.
Ảnh hưởng đến đời sống và sản xuất, gây thiệt hại lớn về tài sản của bà con.
Ngay sau khi xảy ra hiện tượng mưa lũ gây thiệt hại nặng nề cho các địa phương.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân các huyện cũng đã có mặt tại các địa bàn bị ảnh hưởng.
Để động viên cũng như chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Còn tại huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa, hôm qua mưa lớn đã xảy ra trên diện rộng.
Với lượng mưa đo được khoảng hơn 300 mm.
Mưa lớn khiến nước từ thượng nguồn đổ về và dâng lên rất nhanh.
Gây ngập lụt nhiều hộ dân, chuồng trại chăn nuôi, lúa và hoa màu.
Tại các xã Hải Long, Mậu Lâm, Phú Nhuận.
Theo thống kê ban đầu, huyện Như Thanh có 43 nhà dân bị ngập.
Gần 140 ha lúa, 16 ha ngô, 6 ha rau màu các loại.
Và 8,5 ha mía nguyên liệu bị ngập sâu trong nước.
Mưa lũ đã làm 2,2 km đường giao thông bị sạt lở, 43 ao cá bị tràn bờ.
Ba công trình hồ đập ở Trại Ong, xã Xuân Phúc, bay đập thôn Đồng Thung.
Và thôn Đồng Mách, xã Phượng Nghi bị vỡ và sạt lở.
Trước tình hình trên, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Thanh Hóa.
Đã chỉ đạo các địa phương bố trí lực lượng giúp người dân di tán đến nơi an toàn.
Nhằm giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Tin thêm về cơn bão số 5 Meranti, sáng sớm nay cơn bão này đã đổ bộ vào phía nam tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Hồi 2 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 24,5 độ Vĩ Bắc, 118,2 độ Kinh Đông.
Trên bờ biển phía nam tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là từ 150 km đến 165 km trên giờ.
giật cấp 16, cấp 17.
Trong khoảng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đi sâu vào đất liền Trung Quốc và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 1 giờ ngày 16 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới vào khoảng 28,5 độ Vĩ Bắc, 117,8 độ Kinh Đông.
Trên đất liền tỉnh Giang Tây, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 7, cấp 8.
Do ảnh hưởng của bão, trong sáng nay ngày 15 tháng 9, ở vùng biển phía đông bắc.
Khu vực Bắc Biển Đông còn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Truyền hình Nhân dân đã đưa tin về việc đập thủy lợi Tân Hợp xây xong chưa bàn giao đã hư hỏng và xuống cấp.
Ngay sau đó, lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên đã cùng các ngành chức năng xuống hiện trường để kiểm tra chỉ đạo.
Và có giải pháp khắc phục để công trình sớm đi vào hoạt động hiệu quả.
Công trình thủy lợi đập Tân Hợp tại xã Quy Kỳ, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Với tổng mức đầu tư trên 3,4 tỷ đồng do Chi cục Thủy lợi tỉnh Thái Nguyên làm chủ đầu tư.
Theo dự kiến, công trình này sau khi được hoàn thiện và bàn giao sẽ bảo đảm tưới tiêu cho hàng trăm hecta diện tích sản xuất nông nghiệp của địa phương.
Tuy nhiên, khi vừa mới hoàn thiện xong các hạng mục chính thì sau cơn bão số 1 và hoàn lưu bão số 2 vừa qua.
Công trình đã bị hư hỏng bờ kè bên tả, khiến nước lũ xói mòn một phần diện tích lúa canh tác của nhân dân.
và làm hư hỏng hệ thống kênh mương nội đồng dẫn nước tưới từ đập.
Như vậy, ngay sau khi công trình đập Tân Hợp được khắc phục sửa chữa hoàn thiện và bàn giao đưa vào sử dụng.
Sẽ bảo đảm tưới tiêu cho hàng trăm hecta diện tích sản xuất nông nghiệp của xã Quy Kỳ, huyện Định Hóa.
Và cũng qua sự việc này cho thấy các đơn vị chủ đầu tư thiết kế, nhà thầu thi công.
Các cấp chính quyền cần quan tâm xem xét việc triển khai thi công đối với các công trình trên địa bàn.
Để từ đó tăng cường tính hiệu quả, minh bạch và chất lượng đối với các công trình xây dựng.
các cấp chính quyền cần quan tâm xem xét việc triển khai thi công đối với các công trình trên địa bàn
Để đảm bảo đúng chất lượng theo đúng thiết kế để sớm đưa công trình vào sử dụng và phát huy hiệu quả sớm nhất.
Còn về phía chủ đầu tư là Chi cục Thủy lợi tỉnh Thái Nguyên trực thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn tỉnh Thái Nguyên.
Và đơn vị thi công là doanh nghiệp tư nhân Duy Tùng cho rằng.
Có nhiều nguyên nhân khách quan gây bất lợi trong quá trình xây dựng đập.
Ngay sau buổi kiểm tra chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chủ đầu tư đơn vị thi công sẽ phối hợp với chính quyền địa phương nhanh chóng giải phóng mặt bằng phía thượng lưu.
Xây lại kè đá và kênh mương đã hư hại, đền bù và khắc phục mặt bằng cho diện tích đất sản xuất nông nghiệp của nhân dân.
Sớm đưa công trình vào hoạt động bảo đảm chất lượng an toàn hiệu quả.
Cảnh báo những trò lừa đảo núp bóng cò chạy việc chạy trường. Các làng Chăm Ninh Thuận chuẩn bị vui đón lễ hội KT năm 2000.
Đối tượng Huỳnh Ngọc Tuấn, sinh năm 1970, cư trú ở ấp Vĩnh Lộc, xã Vĩnh Bình, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của nhiều người dân để chiếm đoạt hàng tỷ đồng với chiêu bài hứa hẹn chạy trường, chạy việc làm.
Vào các ngành quân đội và công an.
Với tâm lý nôn nóng vì ra trường mà chưa xin được việc làm nên vào ngày 1 tháng 3 năm 2000.
Anh Đinh Dương Ân và Võ Minh Tươi cùng sinh năm 1992, cư trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Mang hồ sơ xin việc nhờ Huỳnh Ngọc Tuấn giúp đỡ.
Tại đây Tuấn hứa sẽ xin cho Ân vào làm việc tại Công an tỉnh An Giang với số tiền 150 triệu đồng.
Còn Tươi vào làm việc tại tập đoàn Lộc Trời với giá 90 triệu đồng.
Đối tượng Tuấn yêu cầu hai người phải đặt cọc trước 15 triệu đồng cho Tuấn để làm chi phí đi lại và giao dịch.
Hai sinh viên nghi ngờ bị lừa đảo nên đã ghi âm lại cuộc điện thoại với Tuấn, sau đó trình báo cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Đã kết hợp với công an xã Bình Hòa tiến hành bắt quả tang đối tượng Tuấn đang nhận số tiền 15 triệu đồng từ người xin việc.
Các đối tượng thường là.
Không bao giờ là lấy số tiền lớn trước, hứa hẹn là khi nhận được việc làm xong mới nhận số tiền.
Nhưng trong thời gian xin việc thì các đối tượng này tìm mọi cách lấy các khoản tiền nhiều lần và từ đó sẽ lấy hết.
Sau đó thì viện những cái cớ như là đang làm hồ sơ, đang được xét duyệt để mà tìm cách chạy trốn.
Có nhiều đối tượng đã lợi dụng việc các lực lượng vũ trang công an đi tặng quà hoặc là đi sinh hoạt với người dân.
Từ đó các đối tượng này tìm mọi cách lân la đến gần để được chụp ảnh.
Quay phim để có những hình ảnh đó làm cái niềm tin cho người dân khi mà tiếp xúc với đối tượng này.
Với tâm lý muốn cho con em mình thi vào các trường thuộc khối lực lượng vũ trang hoặc làm việc trong ngành công an quân đội.
Nhiều gia đình đã tìm đến gặp Tuấn để nhờ giúp cho con mình thi đậu vào Đại học An ninh Nhân dân.
Tuấn ra giá 200 triệu đồng và phải đưa trước cho Tuấn 30%.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn còn khai nhận đã thực hiện thêm nhiều vụ lừa đảo khác.
Như làm giả các giấy tờ chứng nhận quyền sử dụng đất, hợp đồng thế chấp quyền sử dụng đất.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Quỹ tín dụng Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên với số tiền nhiều tỷ đồng.
Sau khi củng cố hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam Huỳnh Ngọc Tuấn để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vụ việc trên là hồi chuông cảnh báo cho mọi người cần hết sức tỉnh táo.
Trước những trò lừa đảo núp bóng cò chạy việc, chạy trường, chạy bằng cấp để tránh tiền mất tật mang.
Vừa qua, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Đắk Nông đã có văn bản kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Xem xét thu hồi trước thời hạn đối với dự án khu du lịch sinh thái Thác Lưu Ly.
Để kêu gọi nhà đầu tư khác có tiềm lực triển khai dự án nhằm thúc đẩy khu du lịch trọng điểm của tỉnh phát triển.
Lý do là đơn vị chủ đầu tư bỏ bê dự án, không đầu tư theo quy hoạch.
Được phê duyệt, không quản lý, bảo vệ, khiến cho nhiều diện tích rừng tự nhiên đã bị tàn phá rất nghiêm trọng.
Dự án khu du lịch sinh thái Thác Lưu Ly, huyện Đắk Song có tổng mức đầu tư gần 106 tỷ đồng.
Từ năm 2010, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Lâu Đài.
Công ty Lâu Đài có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh làm chủ đầu tư với quy mô hơn 88 ha.
Bao gồm hệ thống thác nước kết hợp với rừng tự nhiên hơn 65 ha.
Tuy nhiên, kể từ khi nhận bàn giao dự án, đơn vị này đã bỏ bê không đầu tư.
Trong công tác quản lý bảo vệ rừng, công ty Lâu Đài đã buông lỏng quản lý.
Không thành lập đội quản lý bảo vệ rừng theo quy định, không có biện pháp ngăn chặn.
Dẫn đến rừng bị tàn phá rất nghiêm trọng.
Kết quả kiểm tra thực tế cho thấy rừng phía dưới hạ nguồn thác đã bị người dân phá trắng.
Xâm chiếm đất trồng tiêu khoảng 5 đến 7 ha.
Tại nhiều vị trí khác, những cây to trong rừng đã bị lâm tặc đốn hạ lấy gỗ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy thành phố Cần Thơ vừa tổ chức đợt ra quân tuần tra trên sông.
Nhằm đảm bảo công tác phòng ngừa, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Và đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa tại chợ nổi Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Chợ nổi Cái Răng vừa được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Vào ngày 9 tháng 7 năm 2000.
Để bảo đảm tình hình an ninh trật tự.
Và trật tự an toàn giao thông, tạo điều kiện để các du khách trong và ngoài nước đến tham quan.
Mua sắm tại khu vực chợ nổi an toàn.
Phòng Cảnh sát Giao thông thành phố Cần Thơ thường xuyên phối hợp với lực lượng chức năng tuần tra trên sông.
Tại khu vực chợ nổi Cái Răng.
Đợt ra quân lần này còn tập trung đẩy mạnh tuyên truyền, vận động nhân dân sinh sống.
Mua bán xung quanh khu vực chợ nổi, nắm vững các chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Và chấp hành nghiêm các quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Bảo vệ môi trường và phòng chống tội phạm trên sông.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức phòng chống tội phạm trên sông.
Và bảo đảm tình hình trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội cho khu vực chợ nổi Cái Răng.
Thành phố thông minh là một chủ đề cấp thiết và là một chiến lược thành công.
Để đương đầu với các vấn đề nghiêm trọng của đô thị.
Để hướng đến một môi trường xanh, sạch đẹp, giảm ô nhiễm môi trường.
Và tạo ra một cuộc sống chất lượng tốt.
Vừa qua, Hiệp hội Nghiên cứu Giao thông Đông Á.
Ủy ban An toàn Quốc gia Việt Nam đã phối hợp với các ban ngành tổ chức hội thảo.
Đi lại thông minh để thành phố thông minh hơn.
Các nhà hoạch định chính sách tổng hợp và phân tích số liệu.
Đưa ra dự báo ngắn và dài hạn, cải thiện điều kiện đi lại.
Và nâng cao hiệu quả hệ thống, giảm tiêu thụ nhiên liệu và các tác động môi trường.
Phương tiện thông minh và có tính kết nối, nhiên liệu thay thế.
Và xe điện các loại, các mô hình chia sẻ đi lại bằng ô tô và xe gắn máy.
Các công nghệ theo dõi xe, thông tin thời gian thực cho hành khách đi đường.
Các hệ thống đặt xe, bán vé, thông tin liên lạc.
Hội thảo này là dịp tốt để các chuyên gia, các học giả.
Và các nhà làm chính sách trong nước và quốc tế trình bày.
Thảo luận về các trường hợp nghiên cứu và giải pháp tốt nhất.
Cho chủ đề đi lại thông minh trong đô thị, để từ đó đánh giá phân tích.
Và mô phỏng cho các hệ thống đi lại thông minh của các thành phố đã và đang phát triển.
Vừa qua tại thành phố Phan Thiết, Ubnd tỉnh Bình Thuận đã tổ chức tổng kết.
Và tuyên dương điển hình tiên tiến 10 năm thực hiện Nghị định số 38 của Chính phủ.
Về bảo vệ dân phố giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Qua 10 năm triển khai thực hiện Nghị định số.
38 trên địa bàn tỉnh Bình Thuận, lực lượng bảo vệ dân phố đã phối hợp chặt chẽ.
Với công an phường, thị trấn, các đoàn thể tại cơ sở tổ chức tuyên truyền vận động nhân dân.
Thực hiện kịp thời các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Nhất là đối với công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật và bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội tại các địa phương.
Nhân dịp này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận và Giám đốc Công an tỉnh.
Đã trao tặng bằng khen và giấy khen cho 70 tập thể cá nhân điển hình tiêu biểu.
Đã có thành tích xuất sắc trong tham mưu, hướng dẫn và tổ chức triển khai thực hiện.
Nghị định số 38 của Chính phủ về bảo vệ dân phố, góp phần bảo đảm an ninh trật tự xã hội.
Tại địa phương từ năm 2006 đến năm 2016.
Chuyển sang những thông tin văn hóa.
Theo đạo Bà La Môn.
Sẽ diễn ra từ ngày 29 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10 năm 2015.
Năm nay lễ hội diễn ra cùng thời điểm với lễ hội vang và nho.
Do Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận tổ chức nên sẽ thu hút đông đảo du khách.
Hòa cùng không khí nô nức đó, đồng bào Chăm tại làng nghề truyền thống gốm Bảo Trúc.
Và dệt thổ cẩm mỹ nghiệp ở thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước.
Đang tích cực quảng bá sản phẩm mới để phục vụ du khách đến tham quan trong mùa lễ hội năm nay.
Hơn 30 năm gắn bó với nghề dệt thổ cẩm Chăm, niềm vui lớn nhất của bà Thuận Thị Trào.
Ở làng Mỹ Nghiệp, trong mùa lễ hội Katê năm nay là các nghệ nhân của làng.
Đã khôi phục được nhiều hoa văn trăm cổ và dệt ra nhiều sản phẩm mới để giới thiệu cho du khách.
Lễ hội KT lần này cũng là lần đầu tiên các sản phẩm dệt thổ cẩm Chăm của làng Mỹ Nghiệp.
Được gắn logo, nhãn hiệu tập thể.
Tất cả nghệ nhân làng nghề đến tập trung và nghiên cứu rất là nhiều mẫu mã đẹp.

Riêng gia công thì đang tìm tòi gia công nào mẫu mã nào tốt nhất.
Để đón khách trong lễ hội Katê năm 2016.
Tại làng gốm Trăm Bàu Trúc, các nghệ nhân cũng đang khẩn trương làm nhiều sản phẩm mới.
Để chuẩn bị vui đón lễ hội kt.
Hiện tại làng nghề có hơn 200 hộ làm gốm truyền thống với hơn 1 lao động.
Bà con xã viên của hợp tác xã đang háo hức để phục vụ du khách với lễ hội Katê.
trong dịch vụ này
Dịp KT năm nay đó thì hợp tác xã cũng cho Mậu Trúc có những bước chuẩn bị rất là lớn.
Nhất là các vấn đề về tiếp khách. Thì.
Trước vừa rồi đó, trước năm vừa rồi thì chưa có hướng dẫn viên.
Thì năm nay hợp tác xã sẽ tăng cường thêm hướng dẫn viên.
Nghệ nhân cũng được tăng cường.
Một số sản phẩm thì theo xu hướng thì phục vụ cho các khách du lịch nhiều hơn.
Cùng với việc đẩy mạnh hoạt động quảng bá để thu hút du khách.
Các làng nghề còn chủ động lên chương trình tổ chức các trò chơi dân gian Trăm.
Như thi làm gốm.
Dệt thổ cẩm giữa các nghệ nhân làng Trăm để tăng thêm phần hấp dẫn cho du khách.
Hai cái làng nghề này cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch, đó là làng nghề Bàu Trúc.
Thì chuẩn bị các điều kiện về con người, về vật lực để tổ chức cái hội thi nặn gốm.
Và có cái sự tham gia mang tính trải nghiệm của du khách.
Các sản phẩm của du khách này thì làng nghề sẽ giữ lại.
Sau đó hoàn chỉnh và gửi theo địa chỉ nếu du khách có yêu cầu.
Cái nữa là cũng tại làng Bàu Trúc sẽ tổ chức một cái đêm gala dinner vào tối ngày mùng 1 tháng 10.
Với sự tham gia của khoảng 1 đến 200 khách.
Niềm vui của người Chăm càng được nhân lên khi lễ hội Katê được tổ chức cùng thời gian diễn ra lễ hội vang và nho Ninh Thuận.
Và với họ, lễ hội này không chỉ là niềm tự hào mà còn là cơ hội để quảng bá những nét đẹp truyền thống của cộng đồng Chăm.
Trong quá trình tham gia xây dựng nông thôn mới.
Chỉ còn chưa đầy một tháng nữa.
Là lễ hội áo dài 2016 với chủ đề Tinh hoa áo dài Việt Nam diễn ra tại Hoàng Thành Thăng Long sẽ chính thức khai mạc.
Ngay lúc này thì công tác chuẩn bị của các nhà thiết kế đã gấp rút được hoàn thành.
Hoạt động Festival Áo dài Hà Nội năm 2016 với chủ đề Tinh hoa áo dài Việt Nam.
Là sự kiện du lịch với sự tham gia của nhiều nhà thiết kế thời trang, nghệ nhân, nghệ sĩ và những người yêu Hà Nội tâm huyết với thủ đô.
Dành công sức trí tuệ để giới thiệu với nhân dân thủ đô, nhân dân cả nước và bạn bè quốc tế.
Những nét đẹp tài hoa của con người Thăng Long Hà Nội ngàn năm văn hiến của dân tộc Việt Nam.
Qua những không gian tiểu cảnh, hoạt động được diễn ra trong những ngày tổ chức sự kiện.
Là một trong những thương hiệu áo dài tham gia vào sự kiện này.
Nhà thiết kế Đỗ Trịnh Hoài Nam cùng đồng nghiệp đang gấp rút hoàn thành mẫu thiết kế cho bộ sưu tập của mình.
Để chuẩn bị cho bộ sưu tập áo dài này thì tôi đưa rất là nhiều công nghệ, những công nghệ mà hiện đại nhất.
Ví dụ như họa tiết nhung này, công nghệ dát vàng vào trong trang phục này và các cái.
Kỹ thuật thêu đính. Chính vì vậy rất là tốn công sức.
Và thực ra để chuẩn bị cho cái lễ hội áo dài này tôi đã chuẩn bị cách đây khoảng tầm 3 tháng nay rồi.
Và những cái công nghệ đó thì được chuyển giao cách đây khoảng một năm rồi.
Để làm và chuẩn bị tất cả các nguyên liệu để sẵn sàng.
Nhưng đến thời điểm này thì có lẽ là thời điểm gấp rút nhất thì cũng tất cả những nhân viên thiết kế.
Thợ may, thợ thêu của Đỗ Trịnh Hoài Nam với cái nguồn lực.
Tôi đã tập trung tất cả nguồn lực vào khoảng trên 60 người.
Mọi người đã làm việc với cái thời gian là một ngày.
Trên 10 tiếng.
Với ý tưởng từ những tinh hoa cổ truyền dân tộc nhưng được dùng bằng những công nghệ hiện đại của thế giới.
Thiết kế táo bạo cùng với chất liệu vải được chọn lọc kỹ càng.
Những mẫu thiết kế áo dài dành cho chính khách hay mẫu cờ của các nước.
Được đội ngũ thiết kế may mặc lên mẫu lần cuối để tiến hành sản xuất.
Hàng ngày thì bọn em chọn những cái sản phẩm và những cái phụ kiện đi kèm với sản phẩm.
Ví dụ như là những cái đá quý hoặc là những cái thêu đính họa tiết.
Những cái sợi chỉ thì phải đạt những cái độ.
Tinh xảo nhất định và đúng với những yêu cầu mà không chỉ đáp ứng được nhu cầu của khách hàng.
Của nhà thiết kế mà bọn em còn phải làm sao cho đẹp nhất.
Và thể hiện được những cái sáng tạo nhất, mới mẻ nhất.
Thông qua những cái mẫu phác thảo đấy, những cái ý tưởng.
Thông qua những cái ý tưởng đấy thì em sử dụng những cái chi tiết.
Rồi những cái họa tiết dân tộc mang cái tính chất dân gian của dân tộc Việt Nam.
Ví dụ như là những cái họa tiết ở hoàng bào của vua chúa rồi công chúa sử dụng vào trang phục.
Nhưng mà khi mà sử dụng vào trang phục thì em chỉ lấy những cái chi tiết đấy cho vào.
Và không sắp xếp làm sao để cái bố cục nó được rõ ràng và hướng đến cái hiện đại.
Festival Áo dài Hà Nội 2016 là chủ trương lớn của thành phố Hà Nội.
Với sự chuẩn bị chú đáo của các đơn vị phối hợp thực hiện.
Chương trình sẽ làm nên những thành công mới, góp phần làm đẹp thêm hình ảnh táo giả dân tộc.
Cũng như góp phần thúc đẩy sự phát triển của du lịch thủ đô.
Rạng sáng nay theo giờ Hà Nội, Ngoại trưởng Mỹ John Kerry và người đồng cấp Nga Sergei Lavrov.
Đã nhất trí gia hạn thỏa thuận ngừng bắn tại Syri thêm 48 giờ nữa.
Để cho phép Liên Hợp Quốc tăng cường hoạt động hỗ trợ nhân đạo tại nơi đây.
Phát biểu tại cuộc họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Mark Toner cho biết.
Hai ngoại trưởng đã có cuộc điện đàm trước đó cùng ngày và nhất trí gia hạn thỏa thuận ngừng bắn.
Tại Syri thêm 48 giờ.
Ông Toner cho biết thêm, bất chấp những thông tin về việc lệnh ngừng bắn bị vi phạm lẻ tẻ.
Thỏa thuận này vẫn được duy trì và bạo lực đã giảm đáng kể.
Cùng ngày, Liên Hợp Quốc đã hối thúc cả Nga và Mỹ sử dụng tầm ảnh hưởng của mình.
Để thuyết phục các bên giao tranh đảm bảo an toàn cho đoàn xe của Liên Hợp Quốc.
Vận chuyển hàng cứu trợ tới Aleppo.
Hiện đoàn 20 xe tải chở các nhu yếu phẩm của Liên Hợp Quốc.
Đang phải tạm dừng tại khu vực biên giới giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Do tình hình an ninh chưa được đảm bảo.
Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko vừa tuyên bố.
Nhất trí thực thi lệnh ngừng bắn ở miền đông nước này bắt đầu từ ngày hôm nay.
Với hiệu lực trước mắt là trong vòng 7 ngày.
Thông báo về lệnh ngừng bắn ở miền Đông được đưa ra sau cuộc gặp giữa Tổng thống Poroshenko.
Với Ngoại trưởng Đức Frank Walter Steinmeier và người đồng cấp Pháp Jean-Marc Ayrault.
Hiện ở thăm Ukraine.
Phát biểu tại cuộc họp báo.
Ngoại trưởng Đức Steinmeier cho biết động thái này ít nhất đã mang lại một chút hy vọng.
Đồng thời có thể sẽ có thêm nhiều động thái khác nữa trong tuần sau.
Hướng đến một nền hòa bình thường trực tại Ukraine.
Về phần mình, Ngoại trưởng Pháp Keho cho biết một thỏa thuận giữa quân đội Ukraine.
Và lực lượng đòi độc lập về việc rút quân khỏi ba khu vực ở miền đông nước này.
Có thể được ký vào tuần sau.
Trước đó, các tay súng ly khai ở miền đông Ukraine tuyên bố sẽ tôn trọng lệnh ngừng bắn.
Sau khi Nga thông báo ủng hộ lệnh ngừng bắn của các tay súng đòi độc lập ở Donbass.
Nước Nga đang ráo riết chuẩn bị những khâu cuối cùng khi chỉ còn 3 ngày nữa.
Là sẽ diễn ra cuộc bầu cử Duma quốc gia, tức Hạ viện Nga.
Cuộc bầu cử diễn ra trong bối cảnh nước Nga đang trải qua khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng.
Cùng các biện pháp trừng phạt của các nước phương Tây.
Cuộc bầu cử lần này sẽ diễn ra theo thể thức trước đây, tức là một nửa trong số 450 ghế.
Tại Duma quốc gia sẽ do cử tri bầu theo cá nhân ứng cử viên.
Và nửa còn lại sẽ được xác định từ tỷ lệ phần trăm phiếu bầu dành cho các chính đảng.
Liên quan đến công tác chuẩn bị, hiện người đứng đầu Ủy ban bầu cử quốc gia và các cấp địa phương.
Đã được bổ nhiệm mới, bên cạnh một loạt quy định mới mang tính kỹ thuật về trình tự bỏ phiếu.
Và kiểm phiếu cũng được thông qua nhằm đảm bảo tính công bằng, minh bạch.
Theo giới phân tích, cuộc bầu cử lần này là một phép thử cho Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Để xác định xem liệu có tái tranh cử vào năm 2018 hay không.
Tổng thống Putin tuyên bố hiện còn quá sớm để khẳng định ông sẽ tái tranh cử.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Jean-Claude Juncker vừa đọc thông điệp liên minh.
Đề cập đến một loạt các vấn đề mà liên minh đang phải đối mặt.
Như việc Anh rời khỏi mái nhà chung, cuộc khủng hoảng người di cư.
Kế hoạch hợp tác quân sự và phát triển kinh tế nội khối.
Mở đầu bài phát biểu trước Nghị viện châu Âu.
Chủ tịch EC Jean Claude Juncker cho rằng Liên minh châu Âu EU chưa đủ gắn kết.
Khi sự hợp tác giữa các nước thành viên chưa như mong muốn.
Mà nguyên nhân là các nước luôn đặt lợi ích quốc gia lên trên.
Về vấn đề Brexit, Chủ tịch Juncker tái khẳng định EU hoàn toàn tôn trọng quyết định của Anh.
Ông nhấn mạnh việc Anh rời khỏi ngôi nhà chung không gây ra rủi ro cho tương lai của liên minh.
Liên quan đến vấn đề di cư và biên giới, Chủ tịch Juncker nhấn mạnh các nước thành viên.
Cần thể hiện tinh thần đoàn kết trong bối cảnh làn sóng người di cư từ các nước xảy ra xung đột.
Ở Trung Đông và Bắc Phi tìm cách vào châu Âu không ngừng gia tăng.
Ngoài những vấn đề nêu trên, trong thông điệp năm nay, Chủ tịch Juncker cũng đề cập đến nhiều vấn đề khác.
Như Hiệp ước biến đổi khí hậu Paris và công bằng xã hội.
Trong bối cảnh chiến dịch bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2016 đang bước vào giai đoạn nước rút.
Kết quả từ các cuộc thăm dò mới nhất cho thấy, ứng cử viên tổng thống của Đảng Cộng hòa Donald Trump đã vượt lên dẫn điểm.
Trước đối thủ Đảng Dân Chủ Hillary Clinton tại hai bang Nevada và bang Ohio.
Kết quả thăm dò của Bloomberg Politics cho biết, tỷ phú Trump đang dẫn trước bà Clinton 5% số phiếu.
Tại tiểu bang Ohio. Cụ thể, ông Trump nhận được 44% số phiếu ủng hộ so với 39% của bà Clinton.
Đây là thông tin đáng lo ngại cho ekip vận động tranh cử của bà Clinton, bởi Ohio là tiểu bang.
Có ý nghĩa chiến lược trên bản đồ bầu cử Mỹ.
Và trong lịch sử, từng chứng kiến 10 ứng cử viên tổng thống trở thành chủ nhân Nhà Trắng.
Sau khi giành chiến thắng ở tiểu bang miền Bắc này.
Trong khi đó, tại tiểu bang miền Tây Nevada, kết quả thăm dò của Monmouth University cho thấy.
Ứng cử viên Cộng hòa Trump cũng dẫn trước bà Clinton 2% số phiếu ủng hộ.
Trong cuộc thăm dò tương tự hồi tháng 7 tại Nevada, bà Hillary vẫn còn dẫn trước đối thủ Trump.
với tỷ lệ bốn mươi năm bốn mươi một số phiếu ủng hộ
81% số phiếu ủng hộ.
Mỹ đã sẵn sàng dỡ bỏ các lệnh trừng phạt đối với Myanmar và sẽ sớm xem xét về khả năng này trong tương lai gần.
Tuyên bố này được Tổng thống Mỹ Barack Obama đưa ra.
Tại cuộc gặp với cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi tại thủ đô Washington.
Phát biểu tại cuộc gặp, Tổng thống Mỹ Barack Obama khẳng định Mỹ đã sẵn sàng nới lỏng.
Các lệnh trừng phạt nhằm vào Myanmar, song không cho biết thời điểm cụ thể.
Về phần mình, bà Aung San Suu Kyi nhấn mạnh giờ là thời điểm để Mỹ chấm dứt các lệnh trừng phạt.
Vốn gây ảnh hưởng nặng nề tới nền kinh tế Myanmar trong nhiều năm qua.
Đồng thời cho biết nước này đã đạt tiến bộ trong quá trình chuyển tiếp dù vẫn còn nhiều việc phải làm.
Hiện Mỹ đang lên kế hoạch đưa Myanmar trở lại hệ thống ưu đãi thuế quan phổ cập GSP.
Trong đó, hàng hóa xuất khẩu từ các nước nghèo và các nước đang phát triển sẽ nhận được một số ưu đãi thuế.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.